Trong ngày 4 tháng 2, tức ngày 4 Tết, Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Với hình thức đá gà ăn tiền liên quan đến 26 đối tượng, thu giữ gần 30 triệu đồng.
Khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 2, đội hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời bắt quả tang.
Tại mảnh đất trống thuộc xã Khánh Bình Tây Bắc có 15 đối tượng đang tập trung đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ tại sân hai con gà đá độ, hai cặp cựa.
Và thu giữ hơn 18 triệu đồng tiền mặt trên người các đối tượng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Đến 14 giờ cùng ngày, lực lượng công an cũng đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng.
Đang đá gà ăn tiền tại địa bàn xã Khánh Hưng.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ 5 con gà đá độ, hai cặp cựa và thu giữ hơn 11 triệu đồng.
Sau 5 ngày mất tích khi đang tắm biển gần khu di tích danh thắng quốc gia Bãi Môn Mũi Điện.
Ở phía nam tỉnh Phú Yên, thi thể nam du khách đến từ thành phố Hà Nội đã được tìm thấy.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 30 tháng 1, nạn nhân sinh năm 1957, trú ở phố Đội Cấn.
phường Liễu Giai, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, cùng vợ và con gái đến thôn Phước Tân.
Xã Hòa Tâm, thị xã Đông Hòa, thưởng ngoạn danh thắng quốc gia Bãi Môn Mũi Điện.
Một lát sau, nạn nhân bước ra tắm biển. Đến 16 giờ cùng ngày, người thân phát hiện bị mất tích.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng cùng người dân địa phương đã tổ chức tìm kiếm nhiều giờ.
Nhưng không phát hiện dấu tích nạn nhân.
Đến chiều ngày 4 tháng 2, thi thể nạn nhân được tìm thấy sau khi sóng biển xô giạt.
Chèn giữa khe hở những tảng đá ven biển Hòa Tâm, thị xã Đông Hòa.
Do biển động, nhiều đợt sóng lớn xô dập dữ dội, địa hình phức tạp với nhiều tảng đá trồng chất trên diện rộng.
Nên cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên.
Phải sử dụng một số công cụ và mất nhiều thời gian mới đưa được thi thể nạn nhân lên bờ.
Để công an thị xã Đông Hòa tiến hành khám nghiệm tử thi trước khi chuyển giao cho thân nhân lo hậu sự.
Nam thanh niên tông xe máy vào đuôi một xe ô tô và khiến người này bị thương nặng trong tình trạng nguy kịch.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều tối qua ngày 4 tháng 2.
Trên đường Nguyễn Huệ, đoạn qua khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 17 h chiều tối ngày 4 tháng 2.
Nam thanh niên khoảng 30 tuổi điều khiển xe máy lưu thông trên đường Nguyễn Huệ hướng từ thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn ngã ba trạm điện thuộc khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân.
Nam thanh niên điều khiển xe máy bất ngờ tông trực diện vào đuôi xe ô tô đang dừng đèn đỏ phía trước.
Cú tông mạnh khiến nam thanh niên cùng chiếc xe máy bị ngã văng ra đường.
Nam thanh niên bị thương rất nặng, được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Vụ tai nạn cũng khiến cả hai phương tiện cùng hư hỏng nặng.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã có mặt tại hiện trường điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị và các bạn, đầu xuân năm mới, các lực lượng phối hợp tại tỉnh Lào Cai đã xuất sắc lập chiến công mới.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm nay, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Điện Biên và lực lượng công an đã triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Bắt 4 đối tượng, các lực lượng thu giữ 144 bánh heroin, 3 xe máy cùng nhiều tăng vật khác.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 15 phút sáng nay ngày 3 tháng 2, trên quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Ngầm Thỉn.
Xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt Giàng Thị Sông, dân tộc Mông, trú tại xã Lùng Khẩu Nhìn, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Thu giữ tại chỗ 72 bánh heroin.
Một xe máy và một số tăng vật khác.
Tiếp đó vào hồi 4 giờ 45 phút tại ngã ba Nậm He, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm và Công an tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt Tráng A Má, người dân tộc Mông, trú tại xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ tại chỗ là 72 bánh heroin và một xe máy.
Mở rộng điều tra, tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng đã bắt tiếp hai đối tượng trong đường dây này là.
Tẩn A Trả, dân tộc Giao, trú tại xã Sa Phi Lìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu và Tráng A Lù, trú tại xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Thu giữ một xe máy. Lực lượng đánh án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, triệt để lợi dụng thời gian nghỉ Tết và ban đêm.
Để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Chuyển sang các thông tin khác, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra vụ cướp giật tài sản trên đường Phạm Văn Đồng.
Đoạn gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức, khiến một nghi can cướp giật ngã xe tử vong.
Nghi can tử vong được xác định là nam giới sinh năm 1993, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, vào tối mùng 1 Tết, tức ngày mùng 1 tháng 2 dương lịch, đối tượng trên điều khiển xe máy một mình.
Và cùng hai nghi can khác đi chung một xe máy lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng để cướp tài sản.
Phát hiện người thanh niên chở theo một cô gái đeo túi xách, cả ba áp sát rồi ra tay giật, tháo chạy về hướng cầu vượt Linh Xuân.
Nạn nhân chi hô và truy đuổi theo. Cả ba nghi can điều khiển xe máy với tốc độ cao tháo chạy đến gần cầu Gò Dưa.
Phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức, do không làm chủ được tốc độ nên đối tượng điều khiển xe máy một mình đã ngã xe bất động.
Hai nghi can còn lại thấy đồng bọn bị ngã đã chạy đến lấy xe tháo chạy. Đối tượng bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Công an tp Thủ Đức khám nghiệm hiện trường, điều tra và truy xét hai nghi can còn lại.
Sáng nay, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Con Tum đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Con Tum.
Tiến hành dựng lại hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe máy xảy ra vào đêm mùng 2 Tết khiến hai người thương vong.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 2, Nguyễn Hữu Huy.
Trú tại phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 81A 23139 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Kon Tum đi Gia Lai.
Khi đến đoạn cầu thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum thì va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 82B2 03817 do A Thao trú tại xã Đoàn Kết, thành phố Con Tum điều khiển, chở theo A Thia đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả, A Thao tử vong tại chỗ, A Thia bị thương nặng, cả hai xe đều hư hỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu xác định xe mô tô đã lấn làn đường nên đâm vào phần đầu bên phụ của xe ô tô.
Cả A Thao và A Thia đều có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép khi điều khiển xe tham gia giao thông.
Vụ cháy nhà dân vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại đường Nguyễn Chí Thanh, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời có mặt dập tắt hoàn toàn.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 15 phút sáng nay, tức ngày mùng 3 Tết.
Người dân phát hiện cột khói cao bốc lên tại một nhà hàng ở địa chỉ trên nên đã báo cho lực lượng chữa cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại đây, ngọn lửa bao trùm toàn bộ tầng 1, lượng khói khí độc lớn khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau hơn 30 phút đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, bắt 14 đối tượng tham gia.
Vào tối ngày 2 tháng 2, tức ngày 2 Tết, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang 14 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc bầu cua tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy.
Và gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thị xã Bình Minh và Công an huyện Bình Tân.
Cũng vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Vào khoảng 13 h ngày hai tháng 2, lực lượng công an kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Đông Hòa 2, xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Phát hiện bắt giữ 7 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền, tạm giữ tại hiện trường hai con gà, một cân đồng hồ, 9 xe mô tô.
cùng số tiền 8 triệu đồng.
Cùng ngày vào lúc 21 giờ, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà hoang thuộc ấp Tân Hữu, thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân.
Bắt giữ 15 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, công an tạm giữ nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng và hơn 50 triệu đồng.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá lậu vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 2, tại khu vực xã biên giới Lạc Quế, huyện Tri Tôn, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phát hiện trên xe mô tô biển kiểm soát 61 D1 32616 do Nguyễn Thị Tuyết trú tại huyện Tịnh Biên điều khiển.
Cất giấu hơn 280 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Cũng với thủ đoạn trên, vào khoảng 12 h 40 phút cùng ngày, cũng tại khu vực xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Lê Trọng Hậu, sinh năm 2002, trú tại huyện Tịnh Biên.
Sử dụng xe mô tô biển kiểm soát 67M5 9272 đang vận chuyển gần 250 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Được cất giấu trong cốp xe.
Kèm theo sự phát triển của dịch vụ Internet Banking hay còn gọi là dịch vụ ngân hàng điện tử.
Ngày càng có nhiều đối tượng xấu lợi dụng sự cả tin của người dùng để lừa đảo và chiếm đoạt tiền bạc.
Mặc dù các ngân hàng thường xuyên khuyến cáo khách hàng về vấn đề bảo mật tài khoản.
Mà hầu như tháng nào cũng có những khách hàng bị dính bẫy.
Mời quý vị cùng theo dõi về một chiêu thức lừa đảo, đó là chuyển nhầm tiền để chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối tháng 12 vừa qua, anh Vũ Văn Chính tại quận Hà Đông, Hà Nội nhận được số tiền 20 triệu đồng không rõ người gửi.
Được chuyển vào tài khoản ngân hàng.
Cuối giờ chiều cùng ngày, có một tài khoản Zalo lạ chủ động nói chuyện và cho anh biết anh đã được một công ty tài chính giải ngân số tiền trên.
Qua trao đổi thì anh Chính bỗng trở thành con nợ của đối tượng này.
Điều đáng nói, anh Chính chưa từng thực hiện khoản vay nào trên mạng xã hội.
Sau khi đòi tiền không thành, một loạt những hình ảnh thông tin anh Chính nợ tiền.
Chiếm đoạt tài sản được gửi cho người thân, bạn bè qua mạng xã hội Facebook và Zalo. Sau khi gặp những cái tình huống như này thì tôi cũng có gọi điện và gặp những người mà người ta gọi điện cho tôi và tôi cũng có thanh minh và cũng có chứng minh là tôi là người làm việc và cũng không có vai.
Thế còn một số đối tượng đấy thì cũng có trao đổi lại.
Thì tôi cũng có nói là nếu mà cứ tình trạng như vậy kéo dài, tôi sẽ đưa ra chính quyền, cơ quan, nhờ cơ quan chức năng vào can thiệp.
Hầu hết chiêu thức lừa đảo này đều nhắm vào những người nhẹ dạ cả tin.
Cụ thể, sau khi đã có được một số thông tin cá nhân của người dùng như tên tuổi, số điện thoại, địa chỉ.
Các đối tượng lừa đảo sẽ cố ý chuyển nhầm một khoản tiền đến cho con mồi.
Kẻ lừa đảo sẽ giả danh.
Là người thu hồi nợ của công ty tài chính để liên hệ với nạn nhân.
Lúc này, chúng có thể yêu cầu người dùng trả lại số tiền kia như một khoản vay nặng lãi.
Trước cái tình trạng thế này thì chúng tôi cũng đã đề nghị với những người dân trong trường hợp nhận được dòng tiền như thế.
Thì có thể liên hệ với ngân hàng, liên hệ với ngân hàng để mình xác thực lại cái khoản tiền đó là không phải là của người mình nhận được.
Có lý do chính đáng nào đó.
Hoặc là thậm chí là khi có dấu hiệu mà chúng ta đã nhắc ngân hàng rồi và chúng ta có thể hoàn trả lại.
Và chúng ta có thể trong trường hợp đối tượng mà có sử dụng những cái hình thức mà ép buộc.
Thì chúng ta có thể báo lực lượng chức năng để can thiệp và có những giải pháp, biện pháp để xử lý kịp thời.
Một chiêu thức khác của các đối tượng lừa đảo là lập ra trang web giả mạo ngân hàng.
Có giao diện giống với website của ngân hàng.
Sau đó tìm kiếm những trường.
Hợp khách hàng chuyển khoản nhầm và đóng giả nhân viên ngân hàng hỗ trợ khắc phục sự cố.
Khi bị hại tin là thật, nhóm này gửi đường link đăng nhập vào trang web giả mạo.
Để chiếm đoạt thông tin, chiếm đoạt tiền trong tài khoản thật của khách hàng.
Khi download những cái app này về và cài cái app này trên điện thoại của chúng ta.
Thì cái điện thoại của chúng ta sẽ bị các đối tượng kiểm soát.
Có nghĩa là mọi cái truy vấn của chúng ta vào những các cái dịch vụ là chúng ta cũng bị đối tượng phát hiện.
Và chúng ta đối tượng nắm được thông tin dữ liệu đấy.
Từ đó các đối tượng có thể là chiếm đoạt tiền.
Mà hiện có thể nói trong thời gian vừa qua là những cái tình trạng này nó diễn ra rất là phổ biến.
Và rất nhiều người bị lừa đảo qua cái thủ đoạn này.
Khi mà nhận được tiền chuyển nhầm thì đây chúng ta phải xác định, luôn luôn xác định ở trong đầu.
Đây là không phải là tiền của mình.
Nếu như mình chiếm hữu cái số tiền này mà.
Không được sự đồng ý của chủ sở hữu thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng ta phải nhận thức như thế đã.
Thì khi chúng ta nhận thức được đây là hành vi vi phạm pháp luật rồi.
Thì chúng ta sẽ xử trí bằng cách là báo ngay với chính quyền địa phương.
Báo ngay với lực lượng công an nơi gần nhất.
Và có như vậy thì các cơ quan nhà nước, lực lượng công an mới có căn cứ để bảo vệ chúng ta.
Khi mà các cái đối tượng kia đến quấy nhiễu, làm phiền hoặc thậm chí là thu lãi của cái khoản vay đấy.
Trong trường hợp.
Người dân bỗng dưng nhận được một khoản tiền chuyển nhầm thì cần phải làm theo các bước sau.
Không sử dụng số tiền ấy vào việc chi tiêu cá nhân, chủ động liên hệ với ngân hàng để thông báo.
Chủ tài khoản nên sắp xếp thời gian đến trực tiếp chi nhánh ngân hàng.
Để thực hiện việc xác minh và tiến hành chuyển lại.
Không cung cấp mã OTP, tên đăng nhập, mật khẩu của tài khoản ngân hàng cho bất kỳ ai.
Kể cả họ có tự xưng là người thân, bạn bè, nhân viên ngân hàng hay cơ quan chức năng.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào khoảng 6 giờ ngày hôm nay, tức là ngày mùng 2 Tết, kho K870 của Cục Quân khí Tổng cục Kỹ thuật Bộ Quốc phòng.
Tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai bất ngờ phát nổ lớn.
Hiện trường đang được phong tỏa nghiêm ngặt và người ngoài không thể tiếp cận.
Kho đạn được đặt tại khu vực xa dân cư, giáp ranh giữa phường Yên Thế.
Thành phố Pleiku và xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Ngay sau tiếng nổ, cột khói đen cao.
Hàng chục mét bốc lên nghi ngút.
Theo ông Nguyễn Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Ngay sau vụ nổ, chính quyền địa phương đã có mặt tại hiện trường.
Để di rời khoảng 10 hộ dân tại khu vực lân cận.
Rất may là vụ nổ không gây thương vong cho người dân địa phương.
Hiện tại lực lượng chính quyền địa phương đang bảo vệ vòng ngoài hiện trường.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ.
Là Tráng A Lộng sinh năm 1967, trú tại xã Nà Bó, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gần 33 gram heroin, gần 190 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lộng khai nhận đã tàng trữ số ma túy trên để đem đi bán kiếm lời.
Đối tượng truy nã nguy hiểm Nguyễn Văn Lời, 47 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó vào tháng 11 năm 2009, Nguyễn Văn Hòa, 28 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai cùng đồng bọn tổ chức các sòng bạc bịp.
Bằng hình thức là sóc đĩa trên địa bàn huyện Nhân Trạch, thu lợi bất chính số tiền lớn.
Hòa đã thuê Lời và nhiều đối tượng khác tham gia vào đường dây đánh bạc để móc nối.
Đưa rước các con bạc đến sòng bạc và làm nhiệm vụ canh đường nhưng đã bị công an triệt phá.
Còn Lời đã nhanh chân tẩu thoát và bị công an truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 31 tháng 1 năm 2022, tức là ngày 30 Tết.
Công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ được Lời khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò.
Trong ngày đầu năm mới, tức là ngày mùng 1 Tết, Công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã triệt xóa hai tụ điểm đá gà ăn tiền có 82 đối tượng liên quan và tạm giữ nhiều tăng vật.
Tại ấp Hòa Thuận A, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đầm Dơi kết hợp.
Cùng công an xã Tân Thuận đã tiến hành bao vây sân trống và bắt quả tang 44 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu được tại sân gà và trên người của các đối tượng gồm 7 con gà, 6 cặp cựa.
Cuộn băng keo, 39 xe mô tô và hơn 40 triệu đồng.
Cũng vào chiều ngày mùng 1 Tết, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời.
Và công an thị trấn Sông Đốc kết hợp triệt xóa một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc.
Có 39 đối tượng tham gia, tạm giữ 7 con gà, 2 cặp cựa và trên 10 triệu đồng.
Các đối tượng có liên quan và tang vật đã được chuyển về công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời.
Để xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, Tết đến xuân về, để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng chống cháy nổ.
Nhất là trong thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã phải tập trung.
Tại đơn vị, trực tại địa bàn, triển khai kế hoạch cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm cho nhân dân đón Tết bình yên.
Những người khoác trên mình bộ cảnh phục gần như chưa bao giờ được hưởng một cái Tết trọn vẹn. 29.
Tết, thay vì sum họp gia đình, những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy tất bật gói bánh chưng cùng nhau.
Đến hẹn lại lên, ngày gói bánh chưng luôn tràn ngập niềm vui.
Bởi các anh đã coi đây như một gia đình nhỏ của mình.
Năm nào cũng ăn Tết tại đơn vị nhưng không ai cảm thấy cô đơn, mà đó là trách nhiệm.
Bởi những ngày đầu xuân năm mới cũng là thời điểm tình hình cháy nổ có diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là tại các nhà dân, khu dân cư, khu tập trung đông người vui chơi giải trí.
Tạo không khí vui tươi đón Tết cho người dân thì đó là mệnh lệnh của mỗi người.
Mỗi người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy cháy, chúng tôi sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ kia.
Cái hoạt động là tổ chức gói bánh chưng.
Thì đây là một cái hoạt động rất là ý nghĩa và được tổ chức thường niên.
Thì giúp cho những chiến sĩ trẻ lần đầu tiên ăn Tết xa gia đình cảm thấy ấm áp và quên đi cái nỗi nhớ nhà.
Còn đây là bữa cơm giao thừa của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát 113.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an thành phố Đà Nẵng.
Với đặc thù công việc phải tác chiến nhanh.
Không cho phép những người lính ở đây lơ là một phút giây nào.
Niềm vui bên mâm cơm tất niên, bên ly trà nóng.
Với những gương mặt thân quen của tình đồng chí, đồng đội.
Dường như xua tan đi cái lạnh giá trong đêm giao thừa.
Tranh thủ giờ nghỉ ngơi, các anh thay phiên nhau gọi điện về cho gia đình chúc Tết.
Tôi là công tác tại Đà Nẵng.
Vợ đang công tác tại công an huyện Vĩnh Linh, một cái huyện cuối của tỉnh Quảng Trị.
Trong cái thời gian đó thì hai vợ chồng cũng hiểu là cái.
Đặc thù của nghề nghiệp cũng tích cực động viên nhau.
Cố gắng để mà chăm lo cho gia đình và cũng để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Ở đơn vị thì không có được cái niềm vui là của chung.
Là với những đồng chí đồng đội cùng chiến đấu của mình.
Tuy xa nhà nhưng mà đó cũng là một nhiệm vụ.
Nghĩa vụ và trách nhiệm của một người chiến sĩ công an nhân dân.
Khi có nhiệm vụ đột xuất, các anh lại lên đường.
Những người lính khoác lên mình sắc phục công an nhân dân.
Ngoài ý thức về nhiệm vụ thì điều khiến họ cảm thấy ấm áp chính là suy nghĩ.
Họ lên đường là để bảo vệ sự bình yên cho thành phố.
Cũng là cho những người thân thiết của mình.
Tự an toàn giao thông, phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông.
Tạo điều kiện cho nhân dân di chuyển an toàn, thông suốt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Cục Cảnh sát Giao thông khuyến cáo và đề nghị tổ chức quản lý, vận hành trạm thu phí đường bộ.
Cần chủ động các phương án nâng cao tính chuyên nghiệp trong quản lý điều hành.
Đảm bảo giao thông thông suốt tại các trạm thu phí.
Sẵn sàng xả trạm khi có yêu cầu của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nếu để xảy ra ùn tắc, tùy theo mức độ tổ chức quản lý vận hành trạm thu phí đường bộ.
Sẽ bị xử lý mức cao nhất lên đến 40 triệu đồng.
Và nếu khi có yêu cầu xả trạm của cảnh sát giao thông mà không chấp hành.
Tổ chức quản lý vận hành trạm thu phí đường bộ có thể bị phạt lên đến trên 70 triệu đồng.
Đối với doanh nghiệp vận tải, đội ngũ lái xe, các chủ phương tiện, nhân dân.
Khi di chuyển trên các tuyến đường quốc lộ, đường cao tốc, đường nội thành.
Tuyến đường ra vào Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, các địa phương liên quan phải nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật.
Về giao thông đường bộ, tuân thủ sự hướng dẫn điều tiết phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và các lực lượng chức năng khác. Chủ động cập nhật tình hình giao thông.
Và lựa chọn khung giờ, lộ trình di chuyển phù hợp, tránh hoặc là hạn chế đi trong khung giờ cao điểm.
Các tuyến đường có lưu lượng mật độ phương tiện tham gia giao thông cao.
Khi có tín hiệu của xe được quyền ưu tiên đi làm nhiệm vụ, người tham gia giao thông.
Phải giảm tốc độ, đi sát lề đường bên phải hoặc dừng lại bên phải để nhường đường.
Và thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Nằm ở cửa ngõ phía nam thủ đô, quận Hoàng Mai hiện có dân số đông, tốc độ đô thị hóa nhanh.
Bên cạnh đó, nhiều khu dân cư, nhà tập thể cũ cũng xen lẫn với kho hàng, bến bãi, nhà xưởng.
Nên đã luôn tiềm ẩn các nguy cơ xảy ra cháy nổ, ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của người dân.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản khi xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai.
Đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa và phối hợp chặt chẽ với đội chữa cháy cơ sở.
Để thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Hơn 20 cán bộ dân phòng của các tổ dân phố trên địa bàn phường Tương Mai.
Đã được các chiến sĩ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai.
Tập huấn các kiến thức cơ bản và thực hành các thao tác chữa cháy trong tình huống giả định.
Đây là nội dung buổi diễn tập phương châm 4 tại chỗ được công an quận tổ chức.
Nhằm nâng cao hiệu quả cho lực lượng chữa cháy cơ sở.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại khi có sự cố cháy nổ xảy ra. Toàn bộ phường là có 20 tổ, tức là 200, mỗi đội là 10, được 200 đồng chí được trang bị bình cứu hỏa này, phục các cái dụng cụ về cá nhân khi có việc gì cháy trong nhân dân.
Phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy chính là.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư và hậu cần tại chỗ.
Các đội dân phòng và đội phòng cháy chữa cháy cơ sở được trang bị đầy đủ các trang thiết bị.
Như máy bơm chữa cháy, trang phục, bình chữa cháy xách tay và các trang thiết bị.
Cứu nạn cứu hộ ban đầu, đảm bảo công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Chúng tôi chú trọng đặc biệt đến công tác 4 tại chỗ.
Vì với cái nội dung phòng cháy chữa cháy thì 4 tại chỗ là cái công tác mà.
Yêu cầu mà là thiết yếu nhất để làm sao công tác phòng cháy chữa cháy đạt hiệu quả.
Theo thống kê, trong 10 tháng đầu năm 2021 trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Chỉ xảy ra 109 vụ cháy và sự cố cháy lớn nhỏ, đặc biệt là không có thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản được giảm thiểu ở mức thấp nhất.
Đáng chú ý có đến 60% số vụ cháy được người dân và lực lượng công an phường.
Phối hợp với lực lượng tại chỗ dập tắt kịp thời.
Việc tập huấn để trang bị kiến thức, kỹ năng để lực lượng dân phòng đáp ứng.
Cái nhiệm vụ là giữ gìn an toàn phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư.
Và sẵn sàng xử lý khi gặp tình huống cháy nổ đột xuất.
Cái việc này thì công an quận Hoàng Mai tiến hành tập huấn định kỳ hàng năm.
Hàng ngày thì bán này tôi cũng vẫn để ý đến điện đóm các thứ.
Vâng, thì nếu có gì là tôi cũng ấy thế và cũng được các bác ở phường công an.
Cũng có cho đi tập huấn.
Từ chỗ xem công tác phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì nay mỗi người dân.
và tự nhiên đã nhận thức rằng
Rõ hơn trách nhiệm, vai trò và nghĩa vụ của mình.
Đó chính là sự chuyển biến tích cực trong phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Nếu phương châm bốn tại chỗ tiếp tục được chú trọng chung tay thực hiện nghiêm túc đồng bộ.
Thì việc hạn chế số vụ và thiệt hại do cháy nổ gây ra không còn là vấn đề nan giải.
Mà là điều mỗi người dân có thể đóng góp cùng thực hiện.